Ngay sau khi kết thúc phiên họp chính phủ thường kỳ, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo.
Thông báo về kết quả phiên họp cũng như trả lời một số vấn đề báo chí và dư luận quan tâm trong tháng qua.
thông báo với báo chí nội dung phiên họp chính phủ thường kỳ vừa diễn ra trong hai ngày hai mươi tám hai mươi chín mười một
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Tại phiên họp, Chính phủ đã kiểm điểm những nội dung chưa đạt được trong 11 tháng qua.
Thủ tướng đã chỉ đạo những nhiệm vụ cần phải thực hiện ngay trong tháng 12 để nỗ lực đạt được mục tiêu đề ra.
Thủ tướng yêu cầu từng thành viên chính phủ và các địa phương cần phải nỗ lực để triển khai các nhiệm vụ trong tháng 12.
Để hoàn thành mục tiêu tăng trưởng là 6,3.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng cho biết, với kết quả đạt được về kinh tế xã hội trong 11 tháng vừa qua là nỗ lực rất lớn và là quyết tâm của chính phủ.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng thông báo chỉ đạo của Thủ tướng là phải bắt tay ngay.
Vào công việc, không để tình trạng tháng giêng là tháng ăn chơi.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ chủ động triển khai sớm nhất nghị quyết Trung ương 4 để đạt được mục tiêu của năm sau trước thời hạn.
Bộ trưởng cũng thông báo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại phiên họp thường kỳ, đó là phải thực hiện đúng lời hứa trước Quốc hội.
Và phải nêu cao tinh thần liêm chính trong hệ thống chính trị và thực hành tiết kiệm chi tiêu công.
Trả lời báo chí về tiền khoán xe công hiện đang ở mức cao, Thứ trưởng Bộ Tài chính cho biết mức khoán được căn cứ vào cự ly thực tế.
trả lời báo chí về tiền khoán xe công hiện đang ở mức cao thứ trưởng bộ tài chính cho biết mức khoán được căn cứ vào cự li thực tế
Những đồng chí nào mà nhà ở xa thì mức khoán cao hơn, nhà ở gần thì mức khoán thấp hơn.
Có những đồng chí thì chỉ nhận cái mức khoán có trên 2 triệu, 3 triệu thôi chứ không phải là bình quân 8, 9 triệu đâu.
Về việc ông Nguyễn Minh Mẫn, quyền vụ trưởng vụ 3 Thanh tra Chính phủ, có thái độ được coi là coi thường báo chí.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho rằng công chức phải nói đúng chứ không được xúc phạm các cơ quan đang làm nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng xin được tiếp nhận ý kiến của phản ánh của báo chí và chúng tôi cũng truyền tải tới đồng chí Tổng Thanh tra Chính phủ.
Để có học, để có rút kinh nghiệm và kiểm điểm và sâu sắc cái việc này.
Chứ chúng ta cũng không để cán bộ như vậy.
Ngay cả cái việc mà công chí đặt vấn đề là có chìm xuống không ấy, chìm hay không chìm ấy.
Thì tinh thần Thủ tướng nhé là không có cái gì chúng ta để chìm xuống và không có vùng cấm, đúng không ạ?
Và thực ra thì cái việc mà liên quan đến Hải Dương.
Cán bộ trên 46 cán bộ công chức là chúng ta không thể chấp nhận được.
Và yêu cầu Bộ trưởng Bộ Nội vụ là hoàn thiện cái báo cáo về kiểm tra công vụ, thanh tra công vụ.
Sau đó thì báo cáo Thủ tướng sớm.
Tại buổi họp, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng nêu rõ, nếu ứng xử lời nói không đúng thì cần lên án.
Đồng thời khẳng định trong công chức phải nói đúng chứ không được xúc phạm tới các cơ quan đang làm nhiệm vụ.
Bởi đó là quyền người ta được nhận thông tin, trừ trường hợp nhiệm vụ đang thanh tra còn chưa công bố kết luận được công khai.